Trong những ngày đầu huấn luyện thì những bỡ ngỡ khó khăn là không thể tránh khỏi. Thế nhưng nỗ lực vượt qua giai đoạn huấn luyện này chính là những bước đầu tiên để các chiến sĩ có thể hoàn thiện bản thân.
Bản lĩnh sẽ vững vàng hơn, nếp sống, sinh hoạt và học tập cũng sẽ kỷ luật hơn để mỗi tân binh sẵn sàng thực hiện công tác trong môi trường của lực lượng vũ trang.
Đã có một công việc ổn định với tấm bằng thạc sĩ, nhưng tân binh Đỗ Đại Dương đã tình nguyện xin thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Không phải ngày một ngày hai là có thể quen với môi trường quân ngũ, kỷ luật, kỷ cương.
Phải cố gắng rất nhiều để có thể đáp ứng yêu cầu của từng bài tập trong chương trình huấn luyện.
Nhưng mỗi chiến sĩ đều xác định đây là những bước quan trọng đầu tiên để hình thành quân phong, quân kỷ, phục vụ công tác sau này.
Vất vả và như thế thì chúng tôi sẽ rèn luyện được cho mình một cái tinh thần, một cái ý chí và bản lĩnh để không chỉ là trong công việc và trong tất cả mọi điều của cuộc sống.
Thì tôi sẽ dùng những cái bản lĩnh đó để vượt qua mọi khó khăn.
Và tôi mong rằng là với những thứ chúng tôi học được thì chúng tôi sẽ đạt được thành công trong cuộc sống và cũng như là góp phần xây dựng Tổ quốc, đất nước.
Mới đầu mà bước vào đây thì chúng tôi cũng rất là bỡ ngỡ.
Nhưng mà được sự chỉ dẫn và hướng dẫn tận tình của các thầy thì em cũng cảm giác là mình sẽ mạnh mẽ hơn ạ và có thể nhiều cái nó can đảm hơn.
Năm nay, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tiếp nhận quản lý và huấn luyện hơn 15.000 chiến sĩ.
Tại 16 địa điểm nơi có các đơn vị của Bộ Tư lệnh đóng quân.
Để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới.
Chương trình và kế hoạch huấn luyện tân binh được điều chỉnh linh hoạt phù hợp, cơ bản, thiết thực trên nền tảng vững chắc và chuyên sâu.
Công tác rèn cán, luyện quân coi trọng kỷ luật kỷ cương nhưng phù hợp với từng đối tượng, trong đó có cả những nữ tân binh.
Chúng ta đan xen huấn luyện để làm sao cho cán bộ chiến sĩ.
Chúng ta thường xuyên liên tục và học tập rèn luyện và nắm bắt để tất cả các nội dung trong cái quá trình học tập rèn luyện là đều phải có chất lượng và kết quả tốt như nhau.
Sự tiến bộ của các em đã nhìn thấy lên rõ rệt từ tư thế lắc, lễ tiết tác phong, cử chỉ hành động, lời ăn tiếng nói.
Phải tuân thủ theo quy định của lực lượng công an nhân dân và của đơn vị lực lượng vũ trang ăn ở tập trung.
Cũng như cả vận dụng và thực hành cái động tác về điều lệnh, về võ thuật, về bắn súng, về kỹ chiến thuật.
Các em đã nhìn thấy hiện lên cái kỹ năng rất rõ ràng.
Công tác huấn luyện đòi hỏi phải nâng cao về mọi mặt để cho cán bộ chiến sĩ nhanh chóng tiếp cận các kỹ năng.
Để làm chủ các loại vũ khí trang bị, công cụ hỗ trợ mà được trang bị của các đơn vị.
Để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ khi mà về đơn vị chiến đấu trong các cái vai trò trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ từng đơn vị.
Bổ sung lực lượng cho lực lượng công an nhân dân hoàn thành tốt nhiệm vụ với cái chủ trương chung của chúng tôi.
Là xây dựng nguồn nhân lực công an nhân dân đủ mạnh để đáp ứng yêu cầu.
Hiện đại hóa lực lượng công an nhân dân theo đúng tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Đơn vị cũng là ngôi nhà thứ hai.
Những tân binh 18 đôi mươi bắt đầu thay đổi bản thân từ những điều tưởng chừng như nhỏ nhất.
Ngăn nắp, quy củ. Sinh hoạt tập trung cùng đồng chí đồng đội.
Và nỗ lực từng ngày để hiện thực ước mơ.